Từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 4 năm 2019, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 35, xem xét kết luận một số nội dung có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Cán sự Đảng, Bộ Giao thông Vận tải, Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân, Bộ Quốc phòng, xem xét thi hành kỷ luật đối với một số người như sau.
Trung tướng Nguyễn Hoàng Thủy, Phó Bí thư Đảng ủy, Tư lệnh Quân khu 9, Đại tá Trương Thanh Nam, Đảng ủy viên, Phó Tham mưu trưởng Quân khu.
9. Nguyễn Bá Cảnh, Thành ủy viên, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Dân vận Thành ủy Đà Nẵng, xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ huyện ủy Ba Vì.
Cũng trong kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Ninh Thuận, xem xét giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng 4 trường hợp.
Cũng liên quan đến việc xem xét kỷ luật cán bộ, lãnh đạo có dấu hiệu vi phạm, báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết đáng chú ý, xem xét kỷ luật cựu Phó Thủ tướng Vũ Văn Ninh, vì sao?
Theo đó, cũng trong cuộc họp của Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét, kết luận một số nội dung, trong đó có liên quan đến trách nhiệm của người đứng đầu, cá nhân cán bộ, lãnh đạo.
Các vi phạm chính đưa đến quyết định kỷ luật nhiều cán bộ lãnh đạo bao gồm gây thất thoát lớn tiền và tài sản của nhà nước trong cổ phần hóa.
Thoái vốn nhà nước tại một số doanh nghiệp trong công tác quản lý, sử dụng đất quốc phòng.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Tuổi Trẻ.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Trong cuộc gặp gỡ công nhân lao động kỹ thuật cao tại thành phố Hồ Chí Minh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định muốn lắng nghe tiếng nói từ trái tim, khối óc của người công nhân.
Và đó cũng là nội dung chính được báo Lao động phản ánh qua bài viết Gặp gỡ công nhân lao động kỹ thuật cao, Thủ tướng muốn lắng nghe tiếng nói từ trái tim, khối óc của công nhân. Lực lượng công nhân.
Lao động có trình độ kỹ thuật cao là tài sản, là tài nguyên, vốn quý của quốc gia.
Bởi đây là một trong những nguồn động lực phát triển kinh tế, thu hút nhà đầu tư nước ngoài.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định như vậy tại cuộc gặp gỡ công nhân lao động kỹ thuật cao năm 2019 của 7 địa phương thuộc các vùng kinh tế trọng điểm của cả nước diễn ra vào sáng ngày 5 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với 43 vấn đề là kiến nghị đề xuất của đoàn viên người lao động đã được tập hợp thành 7 nhóm và gửi đến Thủ tướng.
Thủ tướng khẳng định sẽ giao cho Văn phòng Chính phủ phân loại và gửi cho từng bộ ngành địa phương để trả lời cho Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cũng như là anh chị em công nhân, người lao động.
Thưa quý vị, trước thực trạng diện tích chôn lấp rác thải sinh hoạt ngày càng thu hẹp, yêu cầu đẩy nhanh tiến độ đầu tư xây dựng các nhà máy xử lý rác thải bằng công nghệ hiện đại, tiết kiệm diện tích đang là đòi hỏi cấp bách. Báo Hà Nội Mới số ra ngày hôm nay nhận.
thưa quý vị trước thực trạng diện tích trôn lấp rác thải sinh hoạt ngày càng thu hẹp yêu cầu đẩy nhanh tiến độ đầu tư xây dựng các nhà máy xử lý rác thải bằng công nghệ hiện đại tích kiệm diện tích đang là đòi hỏi cấp bách

thưa quý vị trước thực trạng diện tích trôn lấp rác thải sinh hoạt ngày càng thu hẹp
thưa quý vị trước thực trạng diện tích trôn lấp rác thải sinh hoạt ngày càng thu hẹp